Hà Nội mới chỉ có 6 nhà máy xử lý nước thải hoạt động, công suất xử lý được 22% lượng nước.
Còn 78% nước thải đang xả thẳng ra môi trường.
Việc tìm kiếm nguồn quỹ xã hội hóa cho các hệ thống thoát nước còn khó khăn.
Và đó cũng là một trong những yếu tố khiến cho tiến trình xử lý nước thải sinh hoạt chưa đạt được những kế hoạch.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, hiện thành phố có khoảng hơn 5.700 km cống rãnh.
Hơn 250 km mương sông kênh, 125 hồ điều hòa, 10 trạm bơm thoát nước mưa chính.
Trong khi đó Hà Nội có 6 nhà máy xử lý nước thải đã đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, các nhà máy xử lý nước thải này chỉ xử lý được 22% số lượng nước thải ra hàng ngày.
Còn tới 78% vẫn đang được xả thẳng ra môi trường.
Nước thải của Hà Nội chủ yếu được thải vào một số sông hồ chính như Hồ Tây, Hồ Bảy Mẫu, sông Tô Lịch.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt của những người dân sống xung quanh hồ và dọc theo các con sông.
Số còn lại ngấm xuống các mạch nước ngầm.
Làm ô nhiễm nghiêm trọng nguồn nước sinh hoạt tại một số nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội.